Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Thủ tướng Lào Thông Luân Sĩ Xu Lít và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đã tham dự hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 11.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đây là sự kiện quan trọng đánh dấu 20 năm hợp tác phát triển kinh tế xã hội trong khu vực.
Và xác định những bước đi tiếp theo của cả ba nước.
Thảo luận về tình hình hợp tác thời gian qua, ba thủ tướng đánh giá cao những thành tựu đã đạt được.
Trong thực hiện kế hoạch tổng thể về phát triển kinh tế xã hội khu vực tam giác phát triển CLV.
Giai đoạn 2010-2020, đặc biệt là trong xây dựng hạ tầng cơ sở, tạo thuận lợi cho thương mại.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh và hội nhập kinh tế khu vực của các địa phương.
Phát triển nguồn nhân lực, bảo đảm an ninh và ổn định xã hội, tăng cường hiểu biết và gắn bó giữa nhân dân ba nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ trong 2 thập kỷ qua, hợp tác CLV đã đạt được nhiều kết quả tích cực toàn diện.
Góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp, cùng xây dựng khu vực biên giới chung hòa bình, thịnh vượng.
Ba nước trong khu vực luôn luôn bên nhau trong lúc khó khăn hay thuận lợi.

Ngược lại, còn thôi thúc chúng ta cùng nhau vượt qua khó khăn, gian khổ, tiếp tục hợp tác chặt chẽ để cùng nhau xây dựng khu vực CLV năng động, cạnh tranh và thịnh vượng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng.
Với sự chủ trì của Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit, hội nghị sẽ thành công tốt đẹp, mở ra giai đoạn mới, phát triển mạnh mẽ, năng động hơn.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và thịnh vượng của cộng đồng ASEAN.
Kết thúc hội nghị, ba thủ tướng đã thông qua tuyên bố chung về hợp tác khu vực tam giác phát triển CLV.
Và thống nhất tổ chức hội nghị cấp cao khu vực tam giác phát triển CLV lần.